Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, xuất huyết tiêu hóa có thể là dấu hiệu cảnh báo trước một tình trạng nguy hiểm tiềm ẩn.
Chẳng hạn như ung thư dạ dày, ung thư đại trực tràng. Do đó, người bệnh cần được thăm khám và điều trị càng sớm càng tốt.
Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với sự tư vấn của chuyên gia đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về nguyên nhân, biểu hiện lâm sàng, phương pháp chẩn đoán và điều trị xuất huyết tiêu hóa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Thưa bác sĩ, hôm nay thì chúng tôi muốn được nghe bác sĩ chia sẻ cụ thể hơn về bệnh xuất huyết tiêu hóa.
Đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh?
Lý này ạ? Đối với xuất huyết tiêu hóa thì có hai nguyên nhân chính mà hay gặp.
Đó là thứ nhất là do loét dạ dày thái tràng.
Cái thứ hai là do xơ gan mà gây ra làm tăng áp lực tĩnh mạch cửa, tức là nó giãn cái tĩnh mạch ở thực quản cũng như dạ dày.
Chính vì vậy mà nhiều khi là bệnh nhân xơ gan cứ hỏi bác ơi, tôi không bị bệnh về thực quản, dạ dày, sao các bác lại vẫn cứ phải nội soi?
Bởi vì khi xơ gan thì nó gây ra những cái giãn tĩnh mạch và nó vỡ tĩnh mạch thì xuất huyết rất là nặng.
Còn một loại nữa đó là.
Do loét dạ dày tá tràng.
Loét dạ dày tá tràng thì cũng có thể gây ra các biến chứng xuất huyết tiêu hóa.
Thì đấy là nguyên nhân chính.
Ngoài ra thì chẳng hạn như người sau uống rượu này hoặc những người bị nghén, người ta nôn nhiều nó rách thực quản cũng bị.
Rồi những cái bệnh ung thư ác tính khác thì cũng có thể bị.
Hai nhóm mà hay gặp nhất đó là loét dạ dày thái tràng và tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ, phương pháp điều trị cũng như là phòng ngừa xuất huyết tiêu hóa.
Đối với xuất huyết tiêu hóa thì điều trị chủ yếu là chúng ta phải điều trị vào cái nguyên nhân của nó.
Thì đấy là điều quan trọng.
Thứ nhất là trong những trường hợp mà chẳng hạn xuất huyết tiêu hóa mà do tăng áp lực tĩnh mạch cửa, xơ gan.
Thì lúc đấy chúng ta lại phải điều trị là thắt những cái mũi giãn.
Rồi điều trị dự phòng, rồi điều trị bệnh gan.
Còn đối với xuất huyết tiêu hóa mà loét dạ dày tá tràng.
Thì lúc đấy chúng ta điều trị phải tập trung vào điều trị nguyên nhân của ổ.
Thì loét dạ dày tá tràng thì có hai nguyên nhân hay gặp nhất.
Đó là thứ nhất là do vi khuẩn HP.
Đây là cái vi khuẩn, cái xoắn khuẩn nằm ở trong dạ dày.
Thì cái việc điều trị chúng ta diệt HP thì chúng ta để làm cho cái ổ loét đấy sau khi nó lành nó không tái phát nữa.
Đối với những trường hợp mà dùng cái thuốc giảm đau chống viêm non steroid gây loét dạ dày thái tràng.
Thì chúng ta giả dừng cái thuốc đấy hoặc là chúng ta vẫn phải uống, trong trường hợp không dừng được thì chúng ta sẽ điều trị lành ổ loét.
Thế nhưng mà trong điều trị xuất huyết tiêu hóa thì đấy là nguyên nhân.
Nhưng còn khi mà vào cấp cứu ấy, thì lúc ấy chúng ta điều trị thứ nhất là nếu mà thiếu máu thì chúng ta phải truyền máu.
Thứ hai là chúng ta phải nội soi để chúng ta giải quyết được những cái chỗ tổn thương mà gây xuất huyết tiêu hóa.
Thí dụ như chẳng hạn như nếu mà chúng ta dự phòng được bệnh xơ gan chẳng hạn thì chúng ta sẽ giảm xuất huyết tiêu hóa mà do tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Đối với loét dạ dày tá tràng mà chúng ta điều trị tốt thì nó sẽ ít tái phát hoặc thậm chí không bị xuất huyết tiêu hóa.
Tuy nhiên đối với loét dạ dày tá tràng thì người ta thấy rằng nó có vào khoảng 20% là bệnh nhân loét dạ dày tá tràng không hề có triệu chứng mà có thể là vào viện với một trong những biến chứng đó là xuất huyết tiêu hóa.
Thì trong những trường hợp thế thì rất là khó.
Và như bác sĩ vừa chia sẻ, rõ ràng là bên cạnh việc điều trị thì người bệnh cũng luôn phải tuân theo những hướng dẫn của các bác sĩ sau quá trình chúng ta đã điều trị hoặc là sử dụng thuốc, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Xuất huyết tiêu hóa rất dễ tái phát lại.
Do đó, người bệnh sau khi điều trị khỏi cần phải tiếp tục liệu trình điều trị, tái khám và giữ gìn đường tiêu hóa cẩn thận.
Để tránh bệnh tái phát. Các chuyên gia khuyến cáo khi có các dấu hiệu xuất huyết tiêu hóa, người bệnh nên đến ngay bệnh viện, các cơ sở y tế để thăm khám nhằm sớm phát hiện các vấn đề tiềm ẩn và điều trị kịp thời.
Hiện nay, phương pháp nội soi tiêu hóa hiện đại có thể giúp kiểm tra ống tiêu hóa, phát hiện các tổn thương từ rất sớm và điều trị.
Các bệnh về tiêu hóa điều trị càng sớm thì hiệu quả càng cao và ngược lại, nhất là các bệnh về ung thư tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ giáo sư, bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất, đem đến kết quả điều trị tốt nhất, loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị, người bệnh hồi phục nhanh chóng. Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.